hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đầu đường dây là Hoàng Tiến Dũng, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Giúp Dũng trực tiếp mua bán ma túy là Trần Văn Tuấn cùng nhiều đối tượng với các vai trò khác nhau.
Nhóm này hoạt động rất tinh vi với vỏ bọc là các quán ăn, đại lý bán nước.
Tổng số vật chứng thu giữ của vụ án là hơn 62 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cùng các đồ vật, tài sản, dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoạt động từ đầu năm 2022 cho đến nay với tổng số tiền giao dịch trên 1.000 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an các tỉnh thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Tuyên Quang triệt phá.
Chín đối tượng bị bắt giữ trong đó có đối tượng cầm đầu là Nguyễn Huy Trung, trú tại tỉnh Hà Giang.
Đường dây đánh bạc này hoạt động dưới hình thức mua bán số lô số đề phân chia thành nhiều cấp.
Số tiền giao dịch mỗi ngày từ 2 đến 3,5 tỷ đồng.
Trong quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Võ Thị Mỹ Linh, trú tại thị xã Đức Phổ vừa bị công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố và bắt tạm giam.
Linh đã đưa ra các thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng để vay mượn tiền của nhiều người, chiếm đoạt khoảng 4,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị những ai là bị hại của Linh với thủ đoạn như trên hãy.
Cung cấp chứng cứ cho cơ quan cảnh sát điều tra để được hỗ trợ và giải quyết.
Một nhóm đối tượng mở hàng trăm tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác lừa đảo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử.
Với tội danh rửa tiền, các đối tượng đã bị tuyên án 34 năm tù giam.
Điều tra tin báo của người dân bị lừa đảo 1,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang làm rõ Bùi Thị Thu Lan, chú thành phố Hồ Chí Minh, Huỳnh Vũ Bằng, chú tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Trọng Trung.
Chú tỉnh Bến Tre, đã mở khoảng 149 tài khoản ngân hàng giao cho đối tượng quốc tịch Malaysia để giúp đối tượng này che giấu nguồn gốc tiền.
Quá trình di chuyển của số tiền đã chiếm đoạt của nạn nhân, thu lợi từ 20 đến 210 triệu đồng.
Ngoài án phạt tù, các đối tượng còn bị buộc nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Chỉ sau một thời gian ngắn điều tra truy xét, công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã thu hồi tài sản tang vật trị giá trên 400 triệu đồng.
Trong một vụ trộm cắp.
Sau khi tiếp nhận tin báo của người dân, công an huyện Đầm Dơi đã nhanh chóng điều tra và xác định Võ Văn Liệt và Trần Văn Mến cùng chú tại huyện Phú Tân là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngay trong đêm, lực lượng đã tiến hành thu hồi tang vật đã bị chúng tháo rời và cất giấu tại nhiều nơi.

Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tỉnh Bình Thuận.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ Nguyễn Văn Thảo hay còn gọi là Thảo Lụi, trú tại tỉnh Bình Thuận khi đang lẩn trốn tại tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét nhà của Thảo tại thành phố Phan Thiết.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo về hành vi hủy hoại tài sản, lấn chiếm đất đai.
Đối tượng Thảo còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa lập chuyên án triệt phá.
Hiện vụ án đang được mở rộng.